Thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành thành lập các đoàn thanh tra, tập trung thanh kiểm tra những mặt hàng sử dụng nhiều trong dịp lễ Tết.
Để bảo đảm không để xảy ra tình trạng ngộ độc trong những ngày Tết Nguyên đán Canh Tý và mùa lễ hội xuân hai nghìn.
Theo đó, Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành lập các đoàn kiểm tra chuyên ngành để thanh tra các cơ sở chế biến.
Sản xuất kinh doanh thực phẩm trên địa bàn và giám sát việc triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm.
Phối hợp với các đoàn kiểm tra của thành phố và quận huyện tiến hành thanh kiểm tra và xử lý nghiêm các vi phạm.
Về bảo đảm an toàn thực phẩm tại các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm.
Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, thời gian triển khai công tác bảo đảm an toàn thực phẩm Tết Nguyên đán Canh Tý.
Và mùa lễ hội xuân 2020 bắt đầu từ ngày 15 tháng 12 năm nay đến hết ngày 25 tháng 3 năm 2021.